Các bệnh viện tự chủ tài chính trên địa bàn thành phố sẽ bắt đầu áp dụng giá viện phí mới.
Theo đó, 12 bệnh viện thuộc diện tự chủ tài chính hoàn toàn sẽ áp dụng giá viện phí mới từ ngày 1 tháng 8.
Và đến ngày 1 tháng 10, toàn bộ tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt áp dụng mức giá mới này.
Việc điều chỉnh giá viện phí mới là nhằm hướng tới sự bình đẳng về giá, qua đó thúc đẩy lộ trình bảo hiểm y tế toàn dân.
Và đẩy nhanh quá trình tự chủ đối với các cơ sở y tế công lập của thành phố.
Để hạn chế mùi hôi, tăng cường khả năng thoát nước và cải tạo cảnh quan môi trường đô thị.
Công ty thoát nước đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu triển khai lắp đặt hệ thống cống ngăn mùi.
Tại 338 miệng cống trên 3 tuyến đường Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp, Trương Định, quận 3 và Vĩnh Khánh, quận 4.
Tuyến đường Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp.
Là tuyến đường đầu tiên được công ty thoát nước đô thị Thành phố Hồ Chí Minh lắp thí điểm hệ thống cống ngăn mùi hôi.
Dự kiến toàn bộ hệ thống miệng cống cũ của cả tuyến đường này sẽ được thay thế bằng 113 miệng cống ngăn mùi.
Hiện tại có khoảng 20 miệng cống đã được lắp đặt hoàn thành.
Giải pháp này có thể khắc phục được triệt để mùi hôi từ hệ thống cống bằng việc lắp bít miệng cống bằng van.
Điều này cũng giúp cho công tác duy tu, bảo dưỡng đơn giản và hiệu quả hơn.
Ngoài việc ngăn mùi thì giải pháp này cũng được xem như một thông điệp để người dân cùng chung tay bảo vệ môi trường, giữ gìn cho đô thị xanh sạch đẹp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thí điểm thi công hồ điều tiết ngầm đầu tiên tại nhà thiếu nhi quận Thủ Đức.
Đây là hồ điều tiết ngầm chứa nước mưa bằng công nghệ Roadway và cũng là hồ điều tiết thông minh chống ngập do đối tác Nhật Bản thực hiện.
Hồ có quy mô 109 mét khối.
Hoàn toàn sử dụng công nghệ mới, trong đó lắp đặt các mô đun Roadway.
Tuổi thọ của công trình hồ điều tiết ngầm chống ngập lên khoảng 100 năm.
Ngoài công năng chính là chống ngập do mưa, hồ điều tiết ngầm còn có khả năng dự trữ nước để phục vụ tưới cây xanh, cảnh quan, cứu hỏa, vân vân.
Qua đó giúp giảm chi phí do không phải sử dụng nước máy, không gây ô nhiễm môi trường, thời gian thi công và tái lập mặt bằng nhanh, chi phí phù hợp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các sở ngành liên quan cùng phối hợp với đối tác Nhật Bản để nghiên cứu và thực hiện thí điểm mô hình hồ điều tiết ngầm chống ngập tại nhà thiếu nhi quận Thủ Đức.
Theo đó, nếu thành công, mô hình này sẽ được thành phố triển khai nhân rộng.
Thông tin từ Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thị trường xuất nhập khẩu một số nước như Singapore, Malaysia, Ấn Độ, Tây Ban Nha, Thái Lan, Trung Quốc, vân vân.
Song một số thị trường khác như Philippines, Indonesia, Ý v.v. xuất khẩu chậm lại.
Tuy nhiên, tính chung, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của thành phố Hồ Chí Minh trong 7 tháng ước đạt 20,1 tỷ USD, tăng 15,1% so với cùng kỳ.
Ngược lại, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa trong 7 tháng lên đến 24,2 tỷ USD, tăng 18,1% so với cùng kỳ.
Một số ngành hàng nhập khẩu tăng mạnh là trang thiết bị, nguyên vật liệu cho sản xuất như sản phẩm điện tử, linh kiện tăng gần 36%, kim loại tăng gần 40%.
Chất dẫn nguyên liệu tăng gần 18%.
Thưa quý vị, cải cách hành chính trong kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm trong quản lý thị trường là một nhiệm vụ quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến hiệu lực và hiệu quả công tác quản lý nhà nước, đến trật tự, kỷ cương xã hội và ảnh hưởng sâu sắc đến quyền và lợi ích hợp.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau đây. Thành công đáng kể nhất của công tác quản lý thị trường trên địa bàn thành phố chính là làm chuyển biến cả một địa bàn vốn nổi danh là chợ thuốc lậu lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh trước đây. Ở thời điểm này,
Nếu đi trên tuyến đường Học Lạc, quận 5, nơi từng được xem là trung tâm kinh doanh thuốc lá nhập lậu lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều người dân thành phố sẽ thật sự ngỡ ngàng. Chỉ trong một thời gian ngắn, với sự phối hợp đồng bộ giữa lực lượng quản lý thị trường và ngành chức năng địa phương,
Cùng các giải pháp như vận động các hộ kinh doanh chuyển đổi ngành nghề, lắp đặt các camera giám sát đã giúp cho khu vực này có sự chuyển biến rõ rệt.
Không chỉ mặt hàng thuốc lá, công tác đấu tranh chống hàng gian, hàng giả, kém chất lượng, hàng hóa không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Không nguồn gốc xuất xứ đã được Chi cục Quản lý thị trường thành phố triển khai thường xuyên và quyết liệt.
Trong năm 2016 và quý 1 năm 2017, các đội quản lý thị trường thành phố đã thực hiện kiểm tra chuyên ngành và tham gia liên ngành với tổng số 17.326 vụ.
Trong đó có 10.075 vụ vi phạm.
Riêng kết quả xử phạt vi phạm hành chính trong kiểm tra chuyên ngành trong năm 2016, quản lý thị trường thành phố đã nộp vào ngân sách nhà nước gần 134 tỷ đồng tiền phạt.
Tăng hơn 40% so với cùng kỳ năm 2022.
Đã tiêu hủy số lượng hàng hóa vi phạm.
Có giá trị hơn 40 tỷ đồng, chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố quận huyện 27 vụ vận chuyển thuốc lá nhập lậu, sản xuất, buôn hàng giả.
Với trị giá hàng hóa vi phạm khoảng hơn 17 tỷ đồng.
Tuy nhiên, cùng với những thành quả đã đạt được, công tác quản lý thị trường thời gian qua vẫn tồn tại những mặt hạn chế.
Đặc biệt, tình hình buôn bán hàng giả, phần lớn là hàng tiêu dùng và hàng thời trang vẫn chưa được xóa bỏ triệt để.
Với gần 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực phân phối đồ thể thao.
Chính hãng. Anh Lê Quang Vinh cho biết, chưa khi nào tình hình kinh doanh khó khăn như hiện nay bởi sự lấn át của các loại đồ giả.
Theo anh Vinh, đồ giả các thương hiệu nổi tiếng giờ đây không chỉ được chào bán công khai mà còn đa dạng, đa chủng loại với nhiều mẫu mã.
Mà nếu chỉ nhìn bề ngoài sẽ rất khó phân biệt đâu là thật, đâu là giả.
Hàng phay, hàng nhái, hàng giả thì chắc chắn họ chỉ có con đường là họ nhập không chính ngạch về mình, chứ không thể nào mà có con đường chính ngạch. Thứ nhất là.
Do đó họ không phải đóng thuế.
Cái thứ hai là hàng fake, hàng nhái thì anh biết rằng là cái chất lượng sản phẩm và cái việc gia công của nó rất là rẻ tiền.
Đâm ra cái giá thành một cái sản phẩm rất là thấp, mà kèm theo đó là chất lượng họ không đảm bảo, nhưng mà họ có được mẫu mã đẹp và gần giống như là hàng chính hãng.
Thì cái giá thành của họ rất là thấp, họ chỉ bằng một nửa hoặc là thậm chí 1/3, 1/4 so với đôi giày chính hãng.
Thì đó là cái vấn đề tác động trực tiếp đến người tiêu dùng và cũng như là những người bán hàng chính hãng như chúng tôi.
Cùng với hàng giả, tình trạng kinh doanh, buôn bán, sang chiết, sử dụng trái phép hóa chất, chất phụ gia dùng trong thực phẩm chưa được giám sát một cách nghiêm ngặt đang là nỗi ám ảnh với người tiêu dùng và doanh nghiệp.
Vấn đề lớn nhất là những cái phụ gia mà trôi nổi buôn bán ở các cái chợ, mà các cái người mà buôn bán thức ăn đường phố, kinh doanh thức ăn đường phố hoặc là các hộ dân người ta mua về để người ta chế biến ở nhà.
Thì cái đó là những cái phụ gia mà chúng ta chưa có kiểm soát được.
Bởi vì là chúng ta không có nguồn gốc rõ ràng.
Không có một cái nhà cung cấp nào cung cấp cái phụ gia đó.
Nhưng vấn đề của chúng ta là khi mà kinh doanh như thế đó thì chúng ta có cái giấy phép để mà kinh doanh các cái hóa chất phụ gia thực phẩm.
Nhưng mà bên cạnh đó người ta cũng có thêm những cái giấy phép để mà kinh doanh các hóa chất công nghiệp.
Thì đôi khi là những cái hóa chất công nghiệp đó nó lại có những cái chất mà nó trùng với lại cái chất phụ gia thực phẩm.
Thì người ta lại lấy cái đó qua cho bên đây để người ta bán thì nó lại là cái mất an toàn cho cái phụ gia.
Một vấn đề nổi cộm khác là tình trạng kinh.
Doanh vận chuyển thuốc lá nhập lậu vẫn đang diễn ra phức tạp.
Dù được kéo giảm trong các tuyến đường trung tâm thành phố, nhưng tại các quận huyện ngoại thành, giáp ranh các tỉnh Tây Ninh, Long An.
Tình trạng vận chuyển thuốc lá lậu vẫn diễn ra một cách tinh vi, liều lĩnh, khó theo dõi và khó bị phát hiện.
Các đối tượng vận chuyển thuốc lá bằng ô tô du lịch, ô tô tải, xe gắn máy cải tiến, bất kể ngày đêm.
Cất giấu trà trộn với nhiều hàng hóa khác để né tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Thưa quý vị, những hình ảnh mà chúng ta vừa xem cho thấy công tác cải cách hành chính về quản lý thị trường đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Bên cạnh những kết quả tích cực, vẫn còn rất nhiều khó khăn, điểm nghẽn về cải cách hành chính trong công tác kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm về lĩnh vực quản lý thị trường cần phải có những giải pháp quyết liệt để tháo gỡ.
Nhìn thẳng, nói thật và nghiêm túc rút kinh nghiệm là điều mà chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện.
Để môi trường sống của người dân được tốt hơn.
Mời quý vị xem một phóng sự mà truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện.
Thực trạng hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng được tung ra thị trường khiến không chỉ doanh nghiệp trong nước lao đao.
Doanh nghiệp nước ngoài e dè khi đầu tư vào thị trường Việt Nam, mà còn khiến ngân sách thất thu, quyền lợi người tiêu dùng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Có một thực tế.
Trong thời gian gần đây.
thông qua các thông tin

Phát hiện hàng giả, hàng nhái không chỉ được sản xuất từ các thị trường nước ngoài tuôn về Việt Nam.
Mà còn nhiều trường hợp được sản xuất ngay trong nước với công nghệ cao, máy móc hiện đại, với trình độ tinh vi.
Chính tình trạng này đặt Việt Nam vào nước bị cảnh báo có thị trường thương mại bị xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Thế nhưng, tỷ lệ phát hiện hàng giả, hàng nhái ở các cơ sở sản xuất là chưa cao.
Đa phần việc xử lý của cơ quan quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh nằm ở phần ngọn, tức là nơi mua bán là chính.
Có thể nói rằng là đối với hàng giả là phải có nơi sản xuất nó.
Không có cái hàng giả nào mà không có nơi sản xuất cả.
Tuy nhiên qua kiểm tra chuyên ngành và kể cả kiểm tra liên ngành của lực lượng quản lý thị trường.
Thì chúng tôi thấy rằng cái tỷ lệ mà chúng ta kiểm tra phát hiện hàng giả ở các cơ sở sản xuất là rất thấp.
Cải cách hành chính trong công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm đối với lĩnh vực quản lý thị trường trên địa bàn thành phố.
Thực sự trở nên bức thiết khi rõ ràng việc tiêu thụ hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng ở thị trường thành phố Hồ Chí Minh không giảm mà còn tăng.
Và một trong những điều làm hạn chế trong công tác này chính là việc phối hợp giữa các thành viên trong đoàn kiểm tra liên ngành.
Chính vì vậy, đã có không ít điều tiếng cho rằng các lực lượng chức năng chưa làm hết chức trách của mình.
Thậm chí là làm ngơ.
Bởi có không ít trường hợp việc bán hàng gian, hàng giả diễn ra ngay trên mạng xã hội khi vận hành hành lang pháp lý còn yếu.
Điều này đã được các cơ quan giám sát tại thành phố Hồ Chí Minh lên tiếng.
Kiểm tra liên ngành thì các đồng chí cũng phải xem cải cách lại cái vấn đề phối hợp kiểm tra liên ngành như thế nào đó.
Để cái hiệu quả của kiểm tra liên ngành thì nó cũng cao như là cái kết quả kiểm tra chuyên ngành.
Chứ không phải là bây giờ là cái kiểm tra của quản lý thị trường chuyên ngành là kiểm tra rất là.
Là chặt chẽ, rất là tốt.
Đi kiểm tra là phát hiện ngay, nhưng mà khi là đi liên ngành thì lại bị có cái sơ hở gì đó.
Có khi là một miệng thì kín mà chín miệng thì hở.
Cho nên là khi mà đi kiểm tra như thế thì nó đạt được khoảng 67% thôi.
Qua trao đổi với lại Hội Bảo vệ người tiêu dùng thành phố thì Hội bảo vệ người tiêu dùng thành phố cũng có cái khuyến cáo rằng.
Người tiêu dùng chúng ta khi kinh doanh trên mạng.
Cũng cần lưu ý kỹ.
Loại hình kinh doanh này trước khi chúng ta mua.
Bởi vì khiếu kiện đối với kinh doanh thương mại điện tử.
Việc giải quyết rất khó do hành lang pháp lý của chúng ta còn đang thiếu.
Từ việc thiếu niềm tin, ngại va chạm với cơ quan công quyền, ngại các thủ tục hành chính.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam dẫu biết hàng hóa của mình bị làm giả.
Vẫn chấp nhận im lặng, không hợp tác với cơ quan chức năng.
Đẩy người tiêu dùng vào tình thế phải tự chịu trách nhiệm hoàn toàn về sức khỏe, tài chính khi chọn mua sản phẩm.
Thêm vào đó, việc thiếu thông tin tuyên truyền từ lực lượng quản lý thị trường.
Càng khiến người dân thành phố khó khăn hơn trong việc chọn lựa hành vi tiêu dùng.
Đây là một trong những bất cập được chính Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh lên tiếng.
Về phía Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi trong thời gian tới chúng tôi sẽ vận động các đơn vị sản xuất kinh doanh.
Có những cái sản phẩm mà bị làm gian, làm giả.
Làm nhái sẽ tích cực hơn nữa, phối hợp cùng với quản lý thị trường.
Để kịp thời phát hiện và xử lý.
Chúng tôi cũng đề nghị là công khai thường xuyên trên cái trang web của quản lý thị trường thành phố.
Danh sách các đơn vị, các tổ chức, các cá nhân vi phạm.
Công khai cái việc xử lý.
Để cho toàn xã hội giám sát, răn đe, ngăn chặn đối với các cá nhân.
Các tổ chức chuyên làm chứa chấp buôn lậu hoặc là tiêu thụ hàng gian, hàng giả.
Phía quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh lý giải cho việc cải cách hành chính.
Trong công tác kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm đối với lĩnh vực quản lý thị trường.
Trên địa bàn thành phố chưa được như kỳ vọng của người dân cũng như chính quyền thành phố rằng.
Về biên chế của lực lượng quản lý thị trường cũng được lãnh đạo quan tâm, nhưng mà trong thời gian qua.
Với cái lực lượng quản lý thị trường thành phố hiện nay chỉ có hơn 500 người.
Mà cái địa bàn cái thành phố thì khá rộng.
Là với hơn là tập trung nhiều doanh nghiệp ở trên địa bàn thành phố.
Thì cái việc đáp ứng yêu cầu vẫn còn những.

Nhiên, thẳng thắn hơn, nhìn vào những phản ánh của người dân.
Cũng như các cơ quan giám sát, đặc biệt là Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nghiêm túc nhận khuyết điểm.
Và hứa sẽ chấn chỉnh lại công tác quản lý thị trường.
Phải cải cách thủ tục hành chính nhiều hơn nữa trong kiểm tra.
Trong kiểm soát và trong xử phạt cũng như là trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Việc thứ hai là mình phải tạo được cái niềm tin của người dân.
Người ta tin mình, người ta báo với mình.
Thì việc có một đội ngũ đó nó mới hơn rất nhiều so với 500 anh em của mình.
Quản lý thị trường nắm chắc trên địa bàn của mình nó thật là tốt.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận vào sự thật.
Chẳng hạn như cái việc mà xảy ra trên địa bàn của mình.
Bảo rằng anh công an khu vực không biết, bảo rằng người tổ trưởng tổ dân phố không biết.
Bảo rằng anh quản lý thị trường ở đó không biết.
Cái vấn đề này theo tôi đấy là biết đấy.
Nhưng mà cái vấn đề xử lý.
Cách thức có kịp thời hay không, có bao che hay không.
Có khi là cũng có bao che.
Mình nói thẳng với nhau như thế.
Anh em sống với nhau lâu, hàng xóm xung quanh.
Rồi là chuyện này chuyện khác.
Và cái trách nhiệm này đó, cái thiếu sót này đó.
Ủy ban nhân thành phố ghi nhận và sẽ có tiến hành có những cái cuộc họp.
Cách thức phương pháp chỉ đạo phối hợp làm sao đó.
Để làm cho cái ngành quản lý thị trường nó tốt lên.
Như là xem lại cái lực lượng.
Như là cái áp dụng công nghệ thông tin.
Cho anh em làm việc.
Như là trao đổi nghiệp vụ và công tác.
Phối hợp với các ngành các cấp.
Giữa các ngành các cấp của thành phố.
Với lại phường xã thị trấn.
Với việc nhìn thẳng vào thực tế.
Lắng nghe và cầu thị.
Sau những ý kiến của người dân, doanh nghiệp.
Cũng như được sự giám sát.
Từ nhiều ban ngành chức năng.
Người dân, các doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có cơ sở để tin rằng nạn hàng giả.
Hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Sẽ từng bước được đẩy lùi.
Thưa quý vị.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Của truyền hình nhân dân.
Mọi thư từ liên lạc xin quý vị hãy gửi về chúng tôi.
Qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.